Giới chức Cộng hòa Séc thông báo dự trữ khí đốt của nước này đã tăng thêm 42 triệu mét khối kể từ cuối tuần trước nhờ thời tiết ấm hơn.
Tổng lượng khí đốt dự trữ của Séc hiện đạt gần 3 tỷ mét khối, tương đương với 85% công suất dự trữ cả nước với 3,5 tỷ mét khối.
Mức tiêu thụ khí đốt của Cộng hòa Séc hiện thấp hơn 20% so với mùa sưởi ấm năm ngoái và nước này đang hướng tới mục tiêu tiết kiệm 800 triệu mét khối khí đốt.
Trong tuần áp chót của năm 2022, mức tiêu thụ khí đốt của quốc gia Trung Âu thấp hơn gần 25% so với mức trung bình 3 năm, trong khi nhiệt độ trung bình hàng ngày cao hơn 0,6 độ C.
Nhờ mức tiêu thụ thấp hơn đáng kể, trong khi lượng dự trữ lớn và nguồn cung khí đốt tự nhiên đảm bảo, giá khí đốt ở châu Âu đang giảm xuống ngưỡng 80 euro trên megawatt.
Trong mùa hè, đã từng có thời điểm giá khí đốt tại châu Âu lên tới hơn 340 euro trên.
nhiệt độ tăng trong tuần quốc gia trung âu
Trong tuần qua cũng đã góp phần giảm mức tiêu thụ khí đốt.
Bên cạnh đó, các cơ sở điện gió cũng đang đóng góp nhiều hơn, giúp làm giảm lượng khí đốt tiêu thụ để sản xuất điện.